Theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia, siêu bão Mangkhut được dự báo là có 70% khả năng.
Sẽ đổ bộ vào đất liền các tỉnh ven biển Bắc Bộ vào trưa ngày 17 tháng 9.
Thời điểm bão đổ bộ, Hà Nội sẽ có gió giật cấp 7, cấp 8.
Theo Tổng cục Khí tượng Thủy văn, tính đến thời điểm đêm qua theo giờ Việt Nam.
Siêu bão Mangkhut đang ở cấp 17, tương đương 200 đến 220 km một giờ và hướng vào khu vực bán đảo Lôi Châu, Trung Quốc.
Hiện nay, các trung tâm dự báo quốc tế và Việt Nam đều dự báo đường đi của siêu bão Mangkhut sẽ vào vịnh Bắc Bộ.
Rồi đổ bộ vào đất liền các tỉnh miền Bắc của Việt Nam.
Theo tính toán, thời điểm bão vào đúng lúc thủy triều lên, do đó nước dâng do bão có thể lên tới 4 mét.
Dự báo khi vào vịnh Bắc Bộ, siêu bão Mangkhut sẽ giảm xuống còn cấp 10, cấp 11, gió giật cấp 13, cấp 14.
Vùng gió mạnh sẽ bao kín khu vực Vịnh Bắc Bộ từ sáng sớm ngày 16 tháng 9 kéo dài đến sáng sớm ngày 17 tháng 9.
Theo các số liệu quan trắc đã có, thì siêu bão Mangkhut đang có sức gió tương đương với siêu bão Haiyan năm 2000.
Từng gây ra thảm họa ở miền trung Philippines khiến 7.000 người chết và mất tích.